Theo thông tin từ phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế, địa phương này ghi nhận thêm hai nạn nhân tử vong do bão số.
5, gồm một người là chuyên viên ngành giáo dục bị cây gãy trúng người khi đang lưu thông bằng xe máy và một người bị ngã khi đang gia cố nhà cửa.
Nạn nhân thứ nhất sinh năm 1971, trú ở đường Nguyễn Công Trứ, thành phố Huế.
Chuyên viên phòng giáo dục tp Huế tử vong vì bị cành cây lớn rơi trúng trong thời gian ứng trực phòng chống bão.
Nạn nhân thứ hai trú tại phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy bị rơi từ mái nhà xuống đất khi đang gia cố sửa chữa mái nhà.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, tỉnh Thừa Thiên Huế có 3 người thiệt mạng, 93 người bị thương, 10 nhà bị sập, gần 21.300 ngôi nhà cùng 20 trường học bị tốc mái do bão số 5.